Đến thời điểm này, thành phố Đà Nẵng chưa ghi nhận trường hợp mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra.
Tuy nhiên, với diễn biến dịch như hiện nay, thành phố đã chuẩn bị sẵn sàng đáp ứng với các tình huống dịch bệnh.
Cụ thể, Sở Y tế thành lập đội phản ứng nhanh quy mô cấp thành phố hay tại các địa bàn trọng yếu.
Xây dựng phương án về trang thiết bị và hậu cần tương ứng với từng cấp độ khác nhau của dịch.
Chủ động làm việc với các nhà cung cấp để chuẩn bị phương án dự phòng.
Triển khai quyết liệt hoạt động chuyên môn y tế và biện pháp giám sát cộng đồng.
Xử lý kịp thời ngay từ khi phát hiện, tăng cường giám sát y tế đầu vào đối với khách Trung Quốc vào Việt Nam từ nước thứ ba.
Các sở, ban ngành và các quận huyện trên địa bàn đã triển khai nhiều kế hoạch về phòng chống dịch.